Hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam năm 2016, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư pháp phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức tổng kết và trao giải cuộc thi viết Gương sáng trong đấu tranh phòng chống tham nhũng trên báo chí.
Cuộc thi viết Gương sáng trong đấu tranh phòng chống tham nhũng được Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Tư pháp phát động từ ngày 18 tháng 12 năm 2015.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật và giáo dục, nâng cao ý thức thượng tôn pháp luật trong xã hội, đẩy mạnh hơn nữa việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật vào ngày Pháp luật Việt Nam mùng 9 tháng 11 sắp tới.
24 tác phẩm đoạt giải đều là những tác phẩm có tác dụng tuyên truyền và giáo dục cao, biểu dương tấm gương người tốt việc tốt trong công tác phòng chống tham nhũng, lên án, phê phán, phát hiện, xử lý các hành vi, vụ việc tham nhũng.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều tác phẩm dự thi với cách viết chung chung, viết thiên về đường lối, chủ trương, chính sách, không có người thật việc thật, không nêu rõ được tấm gương về phòng chống tham nhũng hoặc không nêu về các vụ việc tham nhũng.